Mở rộng điều tra vụ án môi giới hối lộ, đưa hối lộ, nhận hối lộ và giả mạo trong công tác.
Xảy ra tại các trung tâm đăng kiểm trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh, Long An, Tiền Giang, Sóc Trăng, Đồng Tháp, Bến Tre.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm đã ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam.
Lệnh khám xét chỗ ở đối với một số cán bộ của Cục Đăng kiểm Việt Nam về tội nhận hối lộ.
Các đối tượng gồm Trần Anh Quân sinh năm 1963, quyền trưởng phòng kiểm định xe cơ giới.
Đặng Trần Khanh sinh năm 1976, Phó trưởng phòng kiểm định xe cơ giới.
Phạm Đức Ngọc sinh năm 1966, chuyên viên phòng kiểm định xe cơ giới.
Ngay sau khi được Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp phê chuẩn các quyết định và lệnh nêu trên.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm đã tiến hành khám xét nơi ở và nơi làm việc của ba bị can.
Tại thành phố Hồ Chí Minh và thành phố Hà Nội. Cơ quan điều tra đang tích cực thu thập tài liệu chứng cứ.
Mở rộng điều tra vụ án đối với các đối tượng liên quan theo quy định của pháp luật.